Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết tại các tỉnh thành miền Bắc chịu sự chi phối của khối không khí lạnh suy yếu.
Nên trong đêm nay và ngày mai tiếp tục duy trì tình trạng là nhiều mây.
Đêm và sáng thì xuất hiện mưa nhỏ rải rác xen lẫn với sương mù, làm giảm tầm nhìn xa đáng kể.
Riêng ở các tỉnh vùng núi do chịu ảnh hưởng kết hợp với hội tụ gió yếu.
Nên có mưa rào và rông rải rác, cần đề phòng có lốc sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Ban ngày trời có nắng với mức nhiệt giao động là từ 20 đến 31 độ, có nơi còn cao hơn.
Đối với các tỉnh miền Trung, hầu khắp các khu vực phổ biến là có mưa rào và dông vài nơi về chiều tối.
Ban ngày trời có nắng với mức nhiệt vừa phải, nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến là từ 29 đến 31 độ, có nơi còn cao hơn.
Riêng khu vực Bắc Trung Bộ, thời tiết khá là tương đồng với các tỉnh thành đồng bằng Bắc Bộ.
Nên trời cũng duy trì tình trạng là nhiều mây.
Đêm và sáng sớm thì có mưa nhỏ rải rác, xen kẽ có sương mù.
Trưa chiều giảm mây, trời hưởng nắng với nhiệt độ giao động trong khoảng là từ 28 đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong hôm nay và ngày mai phổ biến là ít mưa.
Riêng ở khu vực Nam Bộ do nằm gần với rãnh xích đạo nên về chiều tối thì có mưa rào và dông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ tại Tây Nguyên là từ 19 đến 31 độ.
Còn ở Nam Bộ là từ 23 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa.
Phổ biến là không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc mạnh cấp 5.
Trong khi đó, tại quần đảo Trường Sa thịnh hành gió đông bắc mạnh cấp 4.
Có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Nên nhiệt độ tại cả hai quần đảo đều không vượt quá mức là 30 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi.
Sáng sớm thì có sương mù và sương mù nhẹ.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ là từ 23 đến 31 độ.